Gia đình anh Bùi Văn Thắng. Nhưng để có được cơ ngơi này thực sự không dễ. Ngoài sự đồng hành chia sẻ của gia đình và cộng đồng còn là sự đánh đổi bằng mồ hôi nước mắt, trong đó có cả bài học từ những sai lầm trong quá khứ.
Trước đây, gia đình anh Thắng cũng từng làm nghề mộc, quy mô tuy không lớn như bây giờ, nhưng công việc cũng hay phải đi giao lưu.
Thi thoảng uống rượu xong thì lại sa vào những canh bạc, bỏ bê vợ con gia đình.

Cũng buồn mà không được vui. Thỉnh thoảng vui thôi, bởi vì làm cái nghề kinh doanh này thì nó nhiều yếu tố tác động. Chẳng hạn như mình ngồi cà phê rồi thỉnh thoảng ngồi cho vui, nhưng mà cái vui của mình nhưng mà khi mà vào pháp luật thì nó không vui được như theo như mình nghĩ.
Hậu quả cho những ngày tháng đó là hai bản án dành cho Bùi Văn Thắng vì hành vi đánh bạc. Lần thứ nhất là án treo, lần thứ hai là án phạt tù 3 tháng.
3 tháng này là do trước đó tôi có ngồi chơi, cũng chơi một lần ở quán cà phê, đã bị một lần rồi nhưng mà chưa hết thử thách. Nên sau khi thì bị lần hai thì tôi mới bị án 3 tháng.
Trước đây bao lần bố mẹ vợ con khuyên nhủ, Thắng cũng bỏ ngoài tai, nhưng chỉ một lần chịu sự răn đe trừng phạt của pháp luật.
Mà Bùi Văn Thắng đã tỉnh ngộ.
Những cuộc chơi sao lưu đã lấy đi thời gian của anh dành cho gia đình. Anh đã khiến cho cha mẹ phải buồn, khiến cho người vợ tần tảo của mình phải lo lắng suy nghĩ.
Anh cũng đánh mất cả sự tự do, đánh mất bản thân mình và mang thêm gánh nặng đến với người thân.

trước đây bao lần bố mẹ vợ con khuyên nhủ thắng cũng bỏ ngoài tay nhưng chỉ một lần ở quán cà phê nhưng chỉ một lần ở quán cà phê nhưng chính nó đã đặt ra cho thắng một bài học nhớ đều là điều quan trọng trong cuộc đời mình
trước đây bao lần bố mẹ vợ con khuyên nhủ thắng cũng bỏ ngoài tay nhưng chỉ một lần ở quán cà phê nhưng chỉ một lần ở quán cà phê nhưng chỉ một lần ở quán cà phê nhưng chỉ một lần ở quán cà phê
sau đó mà được vẽ nên một con người hoàn toàn mới cũng từ đó mà được gọi tên
Từ đó mà được vẽ nên, một con người hoàn toàn mới cũng từ đó mà được gọi tên.